Do ảnh hưởng của mưa bão kèm theo gió mùa Tây Nam đang hoạt động mạnh.
Những ngày qua, tuyến đê biển Tây tỉnh Cà Mau đã xuất hiện thêm nhiều điểm sạt lở nghiêm trọng.
Những ngày qua do ảnh hưởng của bão và gió mùa Tây Nam đang hoạt động mạnh.
Kết hợp với chiều cường dâng cao kèm theo sóng lớn.
Khiến cho tuyến đê biển Tây trên địa bàn huyện U Minh và Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Phát sinh thêm nhiều điểm sạt lở nguy hiểm.
Cụ thể tại khu vực ven biển U Minh có 4 điểm sạt lở với chiều dài gần 700 mét.
Còn tại huyện Trần Văn Thời, nhiều điểm sạt lở mới phát sinh với tổng chiều dài hơn 1.000 mét.
Nghiêm trọng nhất là tuyến đê biển từ kênh mới đến Đá Bạc thuộc xã Khánh Bình Tây.
Với chiều dài gần 5 km nhưng có tới 7 điểm sạt lở.
Tại các điểm sạt lở trên thì đai rừng phòng hộ không còn.
Sóng biển đánh trực tiếp vào chân đê, làm tăng nguy cơ vỡ đê.
Hiện tại ngành chức năng đang khẩn trương tập trung gia cố các điểm sạt lở nguy hiểm.
Và bố trí lực lượng trực 24 trên 24 giờ kịp thời ứng phó với tình huống xấu.
Trước tình hình sạt lở nghiêm trọng, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Cà Mau.
Cũng vừa có báo cáo khẩn đến Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về tình hình sạt lở tuyến đê biển Tây, tỉnh Cà Mau.